Truyền hình Nhân dân trân trọng giới thiệu thư của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc gửi ông Park Hang Seo.
Và ban huấn luyện cùng toàn thể cầu thủ đội tuyển bóng đá nam U23 Việt Nam.
Trong không khí rộn ràng đón xuân năm mới Canh Tý 2020, chúng ta vừa cùng nhau chia sẻ niềm vui về thắng lợi.
Xuất sắc tại môn bóng đá nam ở Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 30.
Giờ đây, chúng ta vững bước tiến lên đối mặt với thách thức cao hơn ở cấp độ toàn châu Á.
Vòng chung kết giải vô địch bóng đá U23 châu Á 2020. Những ngày qua, người hâm mộ.
Và nhân dân cả nước đã theo dõi và ủng hộ mạnh mẽ từng đường bóng lăn của đội tuyển thân yêu.
Chúng ta đã thi đấu mạnh mẽ, ngang bằng với các đội tuyển mạnh hàng đầu khu vực.
Ngày mai ngày 16 tháng 1, chúng ta bước vào một trận đấu mới đầy thử thách.
Tôi và người hâm mộ, nhân dân cả nước chúc toàn thể đội tuyển bóng đá nam U23 Việt Nam.
Những chiến binh sao vàng thân yêu, tự tin, tràn đầy sức mạnh, kiên cường, sáng tạo trong từng đường bóng.
Vững tiến trên đấu trường châu Á.
Vì màu cờ sắc áo của Tổ quốc, rất mong sự cố gắng và giành chiến thắng quan trọng này.